Cũng với hành vi cướp tài sản, 6 đối tượng vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Sau khi tham gia một cuộc nhậu, các đối tượng này rủ nhau đi hát karaoke, tuy nhiên tất cả không ai có tiền.
Lúc này, Danh Hiếu rủ cả nhóm đi cướp tài sản thì đã được cả nhóm đồng ý.
Các đối tượng điều khiển xe máy đảo quanh địa bàn khu công nghiệp.
Khi đến gần công ty ta tại khu công nghiệp Nhân Trạch 1, phát hiện vợ chồng anh Danh Minh Trí đang điều khiển xe máy.
Hiếu điều khiển xe áp sát để Trần Văn Toản ngồi sau đạp ngã xe của anh Trí.
Sau đó cả bọn dùng hung khí đánh anh Trí rồi cướp chiếc giỏ bên trong có tiền mặt, vàng và một số giấy tờ tùy thân.
Sau đó cả bọn đã cùng nhau tẩu thoát, tài sản cướp được các đối tượng mang bán được hơn 3 triệu đồng rồi cùng nhau chia nhau tiêu xài.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm cướp nói trên.